Xe cẩu tháp của nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba. Thưa quý vị, đối với hướng đường bộ, khu vực tiểu khu 67, nơi đoàn công tác mất liên lạc, cách trung tâm xã Phong Xuân, huyện Phong Điền 30 km, theo tuyến đường 71 dẫn vào thủy điện Rào Trăng Ba. Và trên tuyến đường này có.
Và trong ngày hôm nay, với khối lượng lớn đất đá, công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vẫn gặp không ít khó khăn.
Cùng ngày, trực thăng của Quân chủng Phòng không Không quân tiến hành bay trinh sát thực địa.
Và đã thả xuống nhu yếu phẩm cần thiết xuống thủy điện Rào Trăng Ba.
Lực lượng biên phòng huyện A Lưới đã liên lạc với những công nhân tại nhà máy thủy điện Alin B2.
Theo đó, toàn bộ 44 công nhân tại đây vẫn an toàn và có đủ lương thực, thực phẩm dự trữ.
Và trong sáng ngày mai, ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Nhằm giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ xảy ra trong những ngày qua.
Sau khi mưa lũ bắt đầu rút, lực lượng công an các địa phương đã huy động lực lượng xuống các địa bàn bị ngập sâu.
Các trường học bị ảnh hưởng nặng nề của mưa lũ để khắc phục hậu quả lũ lụt.
Trước đó khi lũ tràn về, lực lượng đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Bình đã thành lập các đội công tác.
Đến với bà con nhân dân các vùng bị lũ lụt, nhất là các vùng ngập sâu, chia cắt để giúp người dân vận chuyển tài sản.
Di rời đến nơi an toàn, tiếp tế lương thực và một số nhu yếu phẩm khác để bà con vượt qua khó khăn trước mắt.
Lực lượng đoàn viên thanh niên công an tỉnh cũng đã thành lập 10 tổ xung kích để về địa bàn cùng với nhân dân khắc phục hậu quả.
Còn tại Đà Nẵng, nhiều xã của huyện Hòa Vang lâm vào cảnh ngập lụt nghiêm trọng.
Lực lượng công an đã tổ chức khơi thông dòng chảy để người dân lưu thông trở lại qua thôn bản Bồ Bản của xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Và dọn dẹp vệ sinh giúp thầy và trò trường tiểu học An Phước, xã Hòa Phong sớm hoạt động trở lại công tác dạy và học sau cơn lũ.
Cầu nước mù xã Sơn Bua, Sơn Tây của tỉnh Quảng Ngãi bị nước lũ cuốn trôi.
Làm cho nhiều hộ dân ở bên kia sông nước mù, thôn Mang He bị cô lập hoàn toàn.
Ngay sau khi nước rút, địa phương này đã huy động các lực lượng và người dân.
Tập trung khắc phục cầu. Đến thời điểm hiện tại, cầu nước mù ở xã Sơn Bua, Sơn Tây đã được khắc phục xong.
Ngày 14 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết Sở Y tế đã nhận được báo cáo bước đầu về trường hợp một sản phụ tử vong.
Sau khi sinh mổ tại một bệnh viện tư nhân.
Theo báo cáo, sản phụ này được người nhà nhập viện vào Bệnh viện Đa khoa Tư nhân Phúc Hưng lúc 7 giờ sáng ngày 13 tháng 10.
Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán sản phụ mang thai lần 2, 39 tuần.
Có dấu hiệu tiền chuyển dạ. Vì có vết mổ cũ ở lần mang thai thứ nhất nên lần này sản phụ được chỉ định mổ đẻ.
Và đến 10 giờ cùng ngày, sản phụ được đưa vào phòng mổ và được gây mê tủy sống và được gây tê tủy sống.
Và chỉ 5 phút sau đó, sản phụ xuất hiện triệu chứng đau tê vùng mông rồi co giật hai bên chân.
Đến 17 h ngày 13 tháng 10, sản phụ này tiếp tục được chuyển ra Đà Nẵng, tiên lượng xấu.
Tuy nhiên, trên đường chuyển viện cấp cứu, sản phụ đã tử vong.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của nhiều bị hại từ nhiều tỉnh thành.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2020, Công an thị xã Thái Hòa đã liên tiếp nhận được trình báo của quần chúng nhân dân trên địa bàn về việc bị một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Cụ thể, đối tượng đã đăng lên mạng xã hội bán xe SH không giấy tờ với giá rẻ.
Thế nhưng sau khi bị hại trả tiền mặt xong thì đối tượng đã không giao xe như thỏa thuận.
Đấu tranh khai thác ngày 14 tháng 10, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng là Trần Công Anh, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Bước đầu lực lượng chức năng đã làm rõ được 5 vụ với số tiền lừa đảo gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã có ý định lừa đảo từ cuối tháng 8 năm 2020 và bắt đầu từ tháng 9, đối tượng đã triển khai kế hoạch và chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.